Lễ khai mạc triển lãm Vẻ đẹp của kiến thức do Đại sứ quán Italia tại Việt Nam tổ chức nhằm kỷ niệm 500 năm ngày mất của nhà thiên tài vĩ đại Leonardo da Vinci.
Và kỷ niệm 73 năm Quốc khánh nước Cộng hòa Italia đã diễn ra tại Hà Nội.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Nguyễn Đức Trung, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Bộ trưởng Bộ Ngoại giao và Hợp tác Quốc tế Italia và Đại sứ Italia tại Việt Nam.
Triển lãm mở cửa từ 8 giờ sáng đến 17 giờ chiều, kéo dài từ ngày 7 tháng 5 đến ngày 6 tháng 6 năm 2015.
Triển lãm Vẻ đẹp của kiến thức cho thấy sự kết hợp giữa kiến thức và truyền thống văn hóa của Italia.
Cũng như lối sống và sự thịnh vượng trong nghệ thuật của Italia, nhằm mang lại cho công chúng.
Một không gian mang đậm dấu ấn của thời kỳ phục hưng và những đổi mới từ quá khứ trong hiện tại tới tương lai.
Chắc chắn các du khách quốc tế và người dân thủ đô sẽ được thấy.
Một đất nước Italia trong lòng Hà Nội, được trải nghiệm và biết đến những tinh hoa của quốc gia có nền văn minh lâu đời tại châu Âu.
Hai nền văn hóa Việt Ý có nhiều điểm tương đồng, đều là hai trong số những quốc gia có nhiều di sản văn hóa thế giới.
Hai dân tộc có tầm nhìn hướng về tương lai.
Chính sự tương đồng này làm cho hai đất nước gần nhau hơn và thêm yêu mến lẫn nhau.